Do nhu cầu thị trường tăng cao vào cuối năm, nhất là dịp giáp Tết Nguyên đán, các đối tượng buôn lậu đã dùng mọi thủ đoạn để vận chuyển hàng hóa trái phép qua biên giới.
Để chủ động kiểm soát tình hình, phát hiện, ngăn chặn kịp thời các hành vi vi phạm, các lực lượng chống buôn lậu, trong đó có biên phòng, đã xây dựng phương án tổ chức lực lượng, phương tiện, tăng cường kiểm tra, kiểm soát biên giới, cửa khẩu và nội địa.
Trọng tâm kiểm soát, ngăn chặn triệt để tình trạng buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng cấm, hàng hóa, ảnh hưởng đến an ninh trật tự, an toàn xã hội, hàng giả, hàng kém chất lượng tràn vào nội địa.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã phỏng vấn Thiếu tướng Ngô Thái Dũng, Cục trưởng Cục Phòng chống ma túy và Tội phạm, Bộ đội Biên phòng về nội dung này.
Theo quy luật, dịp Tết Nguyên đán cũng là mùa cao điểm của tội phạm buôn lậu, đặc biệt trên các tuyến biên giới, lối mở đường mòn, là một trong những lực lượng trên tuyến đầu chống buôn lậu.
Bộ đội Biên phòng đã xây dựng phương án tổ chức lực lượng, phương tiện, tăng cường kiểm tra, kiểm soát biên giới, cửa khẩu và nội địa, trọng tâm kiểm soát ngăn chặn triệt để tình trạng buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng cấm, hàng hóa ảnh hưởng đến an ninh trật tự, an toàn xã hội, hàng giả, hàng kém chất lượng tràn vào nội địa. Lời đầu tiên xin được cảm ơn Thiếu tướng đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ạ. Vâng, thưa đồng chí, năm 2019 thì tình hình buôn lậu đã giảm. Tuy nhiên thì cứ theo quy luật đến dịp cuối năm thì tình hình buôn lậu sẽ bị tăng lên.
Vậy thì bộ đội biên phòng có những cái giải pháp như thế nào để ngăn chặn tình trạng này?